Ngày 22 tháng 8, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn công tác đã đi thăm nhân dân xã Đồng Sơn.
Một xã vùng cao có trên 98% người dân tộc Dao sinh sống thuộc huyện Hoành Bồ, tỉnh Quảng Ninh.
Và tại đây, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã dự lễ trao tặng trường tiểu học và trung học cơ sở Đồng Sơn.
Và trao tặng sữa của Quỹ sữa Vươn cao Việt Nam.
Xã Đồng Sơn là xã miền núi khó khăn của huyện Hoành Bồ với dân số hơn 2.800 người.
Trường tiểu học và trung học cơ sở Đồng Sơn gồm một điểm trường trung tâm và 6 điểm trường lẻ.
Các điểm trường lẻ cách điểm trường trung tâm từ 3,5 đến 18 km.
Trường được xây dựng với 18 phòng học, 21 phòng ở nội trú phục vụ cho 36 thầy cô và 115 học sinh ở xa.
Dồn ghép được hai điểm trường lẻ ở xa về.
Ngôi trường do Chủ tịch Quốc hội vận động tài trợ thông qua việc trao tặng quả bóng và áo thi đấu.
Với chữ ký của các thành viên đội tuyển bóng đá U23 Việt Nam.
Việc xây dựng trường với tổng kinh phí 8,3 tỷ đồng được bàn giao đưa vào sử dụng trước thêm năm học mới 2019-2020.
Góp phần giúp con em đồng bào dân tộc Dao nơi đây có môi trường học tập thuận lợi hơn.
Nhân dịp này, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn công tác đã trao học bổng cho 50 học sinh.
Có hoàn cảnh khó khăn thuộc hộ nghèo, cận nghèo ở xã đặc biệt khó khăn của huyện.
Bí thư Tỉnh ủy Quảng Ninh Nguyễn Văn Đọc đã trao tặng cho học sinh trường tiểu học và trung học cơ sở Đồng Sơn.
Mỗi học sinh hai bộ quần áo đồng phục mùa hè và một áo mùa đông, tặng mỗi giáo viên nhà trường một bộ quần áo đồng phục.
Tại buổi lễ, tiếp tục hướng đến mục tiêu để mọi trẻ em đều được uống sữa mỗi ngày.
Quỹ sữa vươn cao Việt Nam và Vinamilk đã trao tặng 71.330 ly sữa.
Trị giá gần 500 triệu đồng cho gần 800 em học sinh vùng cao có hoàn cảnh khó khăn tại tỉnh Quảng Ninh.
Trong buổi sáng ngày 22 tháng 8, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cũng đã tới thăm tặng quà.
Các gia đình thuộc diện hộ nghèo, cận nghèo, gia đình chính sách trên địa bàn xã Đồng Sơn, huyện Hoành Bồ, tỉnh Quảng Ninh.